Kính thưa quý vị, sáng ngày 1 tháng 9, tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, An Giang.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức tiếp nhận 26 công dân Việt Nam.
Do phía Campuchia trao trả.
Công dân Việt Nam do phía Campuchia trao trả gồm 3 nữ, 23 nam.
Trong đó có 11 công dân Việt Nam làm việc trong casino Rickwork.
giáp biên giới An Giang.
Những người này có hộ khẩu thường trú ở các tỉnh miền Bắc, miền Trung.
Tây Nguyên và Tây Nam Bộ.
Qua xác minh, số công dân trên đã vượt biên trái phép sang Campuchia làm thuê.
Và đã bị Tổng cục Di trú Bộ Nội vụ Campuchia giam giữ.
Ngay sau khi tiếp nhận, thực hiện các thủ tục pháp lý ban đầu.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đã bàn giao 26 công dân nói trên.
Cho phòng cảnh sát xuất nhập cảnh công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục xác minh làm rõ theo quy định.